Tại Quảng Nam, Ủy ban Nhân dân tỉnh cũng đã tổ chức lễ meeting hưởng ứng tuần lễ biển và hải đảo Việt Nam.
Ngày Môi trường Thế giới và phát động phong trào chống rác thải nhựa, tháng hành động vì môi trường năm 2019.
Tại buổi lễ, lãnh đạo tỉnh Quảng Nam kêu gọi các cấp, các ngành, doanh nghiệp, cộng đồng.
Hãy cùng hành động trong việc giảm thiểu những chất độc hại ra môi trường.
Cùng thể hiện trách nhiệm chăm sóc đại dương xanh bằng cách kết nối, lan tỏa và truyền cảm hứng hướng tới bình đẳng giới.
Trao quyền cho phụ nữ và trẻ em trong tất cả các lĩnh vực liên quan đến đại dương.
Ngay sau lễ meeting, các đại biểu đã cùng tham gia trồng cây xanh trên các tuyến đường.
Khu vực trong khu công nghiệp Điện Nam, Điện Ngọc tại thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.